Hiện nay Tây Ninh đang bước vào giai đoạn đỉnh điểm của mùa khô, nắng nóng gay gắt.
Các khu rừng trên địa bàn tỉnh được cảnh báo có nguy cơ cháy ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát có diện tích 19.100 hectare.
Đây là khu vực rừng có độ tán che tương đối thấp, thực bì nhiều, rất dễ xảy ra cháy nếu công tác phòng chống cháy nổ không đạt yêu cầu.
Từ đầu mùa khô đến nay, lực lượng ban quản lý và bảo vệ rừng vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát.
Thường xuyên trong tình trạng sẵn sàng trực chiến phòng chống cháy rừng.
Trên tinh thần cảnh giác cao độ, các ban quản lý rừng đã tích cực xây dựng các phương án.
Kế hoạch phòng cháy chữa cháy rừng để triển khai.
Các loại máy móc, phương tiện phòng cháy chữa cháy rừng cũng đã được sửa chữa, nâng cấp, xây dựng các đường băng cản lửa.
Lắp đặt các hệ thống biển báo, bảng tuyên truyền, thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Về cái phương châm mà phương châm bốn tại chỗ á, là nâng cao cái trách nhiệm của đơn vị quản lý rừng để mà tự chủ động để mà xây dựng phương án.
Lên kế hoạch gọi là tác chiến khi mà giả sử có sự cố xảy ra, là đồng thời là tận dụng cái năng lực tại chỗ.
Năng lực về con người, năng lực về phương tiện, năng lực về cơ sở vật chất.
Với sự chuẩn bị chủ động theo phương châm 4 tại chỗ.
Hy vọng mùa khô năm nay, tình trạng cháy rừng trên địa bàn tỉnh có thể giảm thiểu được.
Hạn chế thấp nhất các vụ cháy rừng xảy ra.